Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết, ngày 16 tháng 6, Ukraine đã chuyển các đề xuất trừng phạt Nga.
Tại cuộc họp ở thủ đô Kiev giữa Tổng thống Volodymyr Zelensky và các nhà lãnh đạo Pháp, Đức, Italia và Rumani.
Về phía Nga, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga đang đứng trước sức ép chưa từng có.
Thậm chí cả trong thời kỳ chiến tranh lạnh hay so với sức ép mà bất kỳ quốc gia nào khác phải đối mặt.
Tình hiện tại khiến Nga và phương Tây không thể quay lại mối quan hệ bình thường.
Đồng thời cho biết Moscow sẽ áp dụng chiến lược cứng rắn hơn với Mỹ.
Ông Peskov cũng cho biết Moscow cảnh báo phương Tây sẽ đối mặt với điều tồi tệ nhất khi đối đầu với Nga.
Phương Tây đang tự làm tổn thương mình khi đối đầu với Nga và cuối cùng sẽ phải thừa nhận những lợi ích hợp pháp của.